Hẳn quý vị vẫn còn nhớ những hình ảnh này của thủ đô Hà Nội vào khoảng thời gian đầu năm 2000.
Khi Việt Nam vinh dự được chọn là nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Việc cả Hoa Kỳ và Triều Tiên đều đề nghị Việt Nam là nước chủ nhà tổ chức hội nghị.
Là thể hiện sự coi trọng của cả hai nước đối với Việt Nam.
Sự ghi nhận vị thế quốc tế, kinh nghiệm và khả năng bảo đảm an ninh cho sự kiện quốc tế lớn.
Qua đó, thế giới có thể nhìn thấy tận mắt những thành tựu phát triển kinh tế xã hội con người đất nước Việt Nam.
Nhờ vào cái tinh thần trách nhiệm làm việc hết sức khẩn trương và cái nỗ lực vô cùng to lớn của tất cả các lực lượng.
Đã đóng góp vào cái việc xây dựng một cái hình ảnh một nước chủ nhà đầy tin cậy, đầy mến khách.
Việt Nam chính thức được bầu là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhậm ký.
2020-2021 với 192 trên 193 phiếu.
Đây là số phiếu ủng hộ cao kỷ lục của lịch sử 75 năm phát triển của Liên Hợp Quốc.
Thể hiện là các nước hết sức là coi trọng cái vai trò vị thế của Việt Nam.
Và uy tín của Việt Nam và đặc biệt là khả năng của Việt Nam tham gia vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để đóng góp vào các công việc chung của thế giới.
Việt Nam và EU chính thức ký kết hiệp định thương mại và đầu tư vào ngày
Tháng 6 năm 2019, đưa Việt Nam trở thành quốc gia ASEAN thứ hai ký kết các hiệp định với EU.
Việc ký kết EVFTA và IPA là một trong những thời khắc lịch sử quan trọng.
Trong chặng đường 30 năm phát triển quan hệ Việt Nam EU.
Đây là một cái hiệp định mà có cái mức độ cam kết cắt giảm thuế rất là sâu.
Việt Nam sẽ cam kết cắt giảm thuế đối với các cái hàng hóa của EU và ngược lại EU cũng như vậy. Ngày.
Tháng 10 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen.
Chính thức ký kết hai văn kiện pháp lý quan trọng, ghi nhận thành quả.
Việc phân giới cắm mốc sau hơn 36 năm đàm phán.
Đây là một dấu mốc lịch sử vô cùng quan trọng, làm nền tảng tiến tới hoàn thiện phân giới.
Cắm mốc 100% đường biên giới giữa hai nước.
Ta hợp tác để vừa bảo vệ Tổ quốc mình.
Nhưng mà vừa đóng góp vào hòa bình ổn định của khu vực trên thế giới.
Chúng ta đặt cái lợi ích và hòa bình của đất nước mình vào chung trong lợi ích của hòa bình.
Của khu vực và thế giới.
Việt Nam đã tham gia chủ động và tích cực tại các hội nghị.
Đã lồng ghép được các ưu tiên của Việt Nam vào định hướng công tác năm 2020.
Tại lễ chuyển giao vai trò Chủ tịch ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Về sự chuẩn bị và những ưu tiên của Việt Nam cho nhiệm vụ vinh dự này vào năm 2020.
Cố gắng làm sao để mà làm một việc mà có hai tác dụng.
Làm cho ASEAN thì cũng có tác dụng ở Liên Hợp Quốc và ngược lại.
Ngay trong những ngày đầu tiên của năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận hai vai trò quan trọng.
Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chúng ta cùng tin tưởng rằng với kinh nghiệm và sự chủ động, với thế và lực mới.
Việt Nam sẽ hoàn thành tốt những nhiệm vụ quan trọng này.